Những ngày gần đây, nhiều hộ dân ở xã vùng sâu Cư E Lang, huyện Ea Kar, tỉnh Đắk Lắk đã làm đơn kiến nghị.
Gửi tới các cơ quan chức năng và báo chí phản ánh về việc chính quyền địa phương chi trả tiền hỗ trợ.
Cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19 ở địa phương có nhiều khuất tất và sai sót.
Từ phản ánh của người dân, phóng viên của truyền hình nhân dân đã về địa phương và tìm hiểu thực tế.
Gia đình bà Nguyễn Thị Hoa có hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Nhiều năm nay ông bà sinh sống trong căn nhà tạm bợ ẩm thấp nhưng không thuộc diện hộ cận nghèo hoặc hộ nghèo để được nhận tiền hỗ trợ COVID-19.
Tương tự gia đình ông Ngụy Văn Bắc hoàn cảnh cũng rất khó khăn nhưng không nhận được tiền hỗ trợ.
nhiều năm nay ông bà sinh sống trong căn nhà tạm bỡ ẩm thấp nhưng không thuộc diện hộ cận nghèo